Ubnd tp Hcm vừa giao các quận huyện sở ngành đẩy nhanh tiến độ xây dựng các dự án chống sạt lở.
Để bảo đảm an toàn cho người dân trong những đợt mưa lũ triều cường thường xảy ra vào cuối năm.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè khẩn trương triển khai thi công 23 công trình phòng chống thiên tai xung yếu.
Cấp bách sử dụng nguồn vốn quỹ phòng chống thiên tai thành phố.
Huyện Cần Giờ nhanh chóng xác định nguyên nhân và biện pháp khắc phục sự cố sụp lún.
Của ba dự án xây dựng kè kiên cố bảo vệ tại khu dân cư ấp An Nghĩa, An Hòa, xã An Thới Đông.
Các quận huyện kiểm tra rà soát các vị trí sung yếu, tổ chức thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Kiên quyết xử lý các trường hợp xây dựng công trình, nhà ở lấn chiếm bờ sông, kênh rạch, bờ bao, đê bao.
Vận chuyển xe quá tải trọng cho phép qua công trình đê bao bờ bao, đặc biệt là đê bao bờ hữu ven sông Sài Gòn.
Thường xuyên kiểm tra giám sát chặt chẽ quá trình thi công, bảo đảm công trình đạt chất lượng an toàn.
Nhằm phát huy hiệu quả trong các đợt triều cường mưa lũ cuối năm.